Tại huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long đã diễn ra lễ kỷ niệm 80 năm ngày Nam Kỳ khởi nghĩa.
Và 98 năm ngày sinh Thủ tướng Chính phủ Võ Văn Kiệt.
Cuộc khởi nghĩa Nam Kỳ là một trong những sự kiện lịch sử hào hùng oanh liệt.
Trong sự nghiệp đấu tranh cách mạng của nhân dân ta dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Cuộc khởi nghĩa đã thể hiện sức mạnh quật khởi, lòng tin tưởng, sẵn sàng hy sinh của nhân dân.
Các tỉnh Nam Bộ trong cuộc đấu tranh giành độc lập, tự do dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Diễn văn kỷ niệm 98 năm ngày sinh Thủ tướng Chính phủ Võ Văn Kiệt cũng được đọc tại buổi lễ.
Một người con ưu tú của quê hương Vĩnh Long, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước đó sáng cùng ngày, các đại biểu tham dự lễ kỷ niệm cũng đã dâng hoa, dâng hương.
Tại tượng đài Đốc binh Lê Cẩn, Nguyễn Giao, bia lưu niệm Nam Kỳ khởi nghĩa.
Và dâng hương dâng hoa tại khu lưu niệm Thủ tướng Võ Văn Kiệt.